Hà Nội, F không khó liên hệ, y tế phường kêu quá tải.
Cả một ngày liên tục gọi vào số điện thoại của y tế phường nhưng đường dây chỉ báo bận.
Chia sẻ của một F trong bối cảnh tình hình dịch tại thủ đô đang ngày một phức tạp hơn.
Sau 3 ngày nghỉ Tết, anh T hiện sinh sống tại một quận nội thành Hà Nội xuất hiện tình trạng đau mỏi người.
Cơ thể lúc nóng lúc lạnh. Cảm thấy bất an, anh Tê tự làm test nhanh COVID tại nhà thì bất ngờ cho kết quả hai vạch.
Anh Tê chia sẻ, việc đầu tiên tôi làm là tìm nơi xét nghiệm PCR.
Sau đó lên mạng tìm kiếm thông tin rồi qua bạn bè giới thiệu, tôi gọi được một đơn vị đến nhà lấy mẫu.
Việc thứ hai là lên mạng tìm kiếm các số đường dây nóng, gọi tổng đài 1022, ấn phím 2 rồi ấn phím 3 đủ cả nhưng không nhận được sự hồi âm.
Sau đó, anh Tê tiếp tục tìm số điện thoại của trung tâm y tế quận và trạm y tế phường để báo về tình trạng dương tính của mình.
Sau rất nhiều lần gọi điện, anh Tê kết nối được với một cán bộ ở quận.
Và được người này cung cấp số điện thoại khác để gặp cán bộ y tế phường nơi cư trú.
Gọi theo số điện thoại được quận cho, tôi được một chị thông báo là cứ gọi trực tiếp đến số các bạn ở trạm y tế phường.
Nếu thấy máy bận thì có thể cứ gọi đi gọi lại.
Nhưng mọi cuộc gọi trong suốt ngày hôm đó tới trạm y tế đều báo đường dây bận, anh Tê cho hay.
Cố gắng liên lạc bằng nhiều cách, cuối cùng anh Tê đã kết nối được với một nhân viên y tế.
Tuy nhiên, sau khi khai báo các thông tin về bệnh nền, tiền sử tiêm vaccine, anh Tê vẫn chưa được hướng dẫn điều trị và cấp thuốc.
Vì phải chờ có kết quả pcr.
Sang ngày hôm sau, anh Tê có kết quả xét nghiệm PCR dương tính, gửi kết quả đến cán bộ tiếp nhận thông tin ở phường.
Anh Tê cũng chỉ được thông báo trường hợp của anh, em sẽ báo lên quận.
Tuy nhiên, 3 ngày trôi qua, thực hiện hơn chục cuộc gọi, anh Tê vẫn chưa nhận được hướng dẫn điều trị từ cán bộ y tế hay bất kỳ túi thuốc nào.
Bà Hát ở quận Hoàng Mai, Hà Nội, sau khi test nhanh dương tính cũng gọi điện ra trạm y tế phường thông báo.
Bà Hát kể, họ dặn là ở nhà chờ đợi.
Nhà tôi chờ 2 ngày không thấy họ đến, gọi điện ra thì họ chần chừ nói là trạm chưa có đủ dụng cụ để test.
Quá nóng ruột vì cả nhà đều có dấu hiệu sốt.
Nhất là khi trong nhà có cháu bé 14 tuổi, bà Hát đã tự gọi dịch vụ đến nhà xét nghiệm PCR.
Sau khi có kết quả dương tính, bà tiếp tục liên hệ với trạm y tế phường.
Lúc này bà mới được phát một gói thuốc, trong đó có hạ sốt và thuốc điều trị covid.
Trên các diễn đàn mạng xã hội cũng xuất hiện rất nhiều lời kêu ca, phàn nàn của người dân về việc khó tiếp nhận với y tế.
Và cả các số điện thoại đường dây nóng mà các phường, quận, huyện đưa lên với mục tiêu hỗ trợ f điều trị tại nhà.
Hà Nội hiện có 26 f được theo dõi và điều trị tại nhà.
Con số này ngày một tăng nhanh, điều này tạo áp lực rất lớn đến đội ngũ nhân viên y tế cơ sở.
Chị Lê Tú Uyên, trạm trưởng trạm y tế phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng cho biết.
Hiện nay mỗi trạm y tế chỉ có 7 đến 8 nhân viên nhưng phải đảm nhận rất nhiều đầu việc.
Chỉ riêng việc tiêm chủng vaccine covid đã chiếm rất nhiều thời gian.
Chị Uyên chia sẻ.
Tối qua chúng tôi phải làm đến 2 giờ sáng vì có một ca cấp cứu.
Ngay bây giờ tôi đang đến từng nhà tiêm cho các bác cao tuổi không đi lại được.
Qua thực tế tiếp nhận các cuộc gọi từ người dân, chị Uyên cũng cho biết.
Có người thì thông cảm chia sẻ, nhưng cũng có người chỉ gần như không có triệu chứng.
Nhưng có thể vì lo lắng quá nên cán bộ y tế có giải thích thế nào họ cũng không hài lòng.
Theo hướng dẫn quy trình phối hợp trong việc quản lý, theo dõi f tại nhà mới nhất của Sở Y tế Hà Nội.
Có bốn lực lượng chính tham gia quản lý, theo dõi f tại nhà bao gồm.
Trung tâm y tế, trạm y tế, trạm y tế lưu động, tổ hỗ trợ theo dõi người covid và mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Lực lượng y tế mỏng, nhân viên y tế bị quá tải là tình trạng chung của tất cả các trạm y tế phường.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân phường Thạch Bàn, quận Long Biên đã có thư ngỏ kêu gọi các y bác sĩ nghỉ hưu sinh sống trên địa bàn tham gia hỗ trợ chống dịch.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thạch Bàn nêu thực tế.
Địa bàn rộng, dân cư đông, đặc biệt là đội ngũ nhân viên y tế đã phải tham gia vào công tác chống dịch trong một thời gian rất dài, rất vất vả và áp lực.
Vì vậy, địa phương đang rất thiếu y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên hỗ trợ trực tiếp.
Người dân thì ca thán, trong khi lực lượng y tế cơ sở cũng đang phải đối mặt với rất nhiều vất vả, áp lực.
Trước dự báo về số ca nhiễm mới COVID-19 sẽ còn tăng, đặc biệt khi biến chủng Omicron đã xâm nhập vào nước ta.
Thì rõ ràng ngành y tế thủ đô cũng cần có sự sắp xếp một cách hợp lý đúng quy trình điều trị, chăm sóc F, giảm bớt những thủ tục mang tính hành chính.
Huy động sự tham gia hỗ trợ nhiều hơn nữa của lực lượng tình nguyện viên.
Bên cạnh đó, khi được xác định là F, người dân cũng cần bình tĩnh để theo dõi và chăm sóc tại nhà, làm theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Dứt đại dịch COVID-19. Thế giới bước sang năm thứ ba của cuộc chiến COVID-19 với nhiều thách thức.
Khi làn sóng Delta vẫn chưa được kiểm soát, Omicron siêu biến thể với khả năng lây lan mạnh lại xuất hiện.
Cách đây 2 năm, dịch viêm phổi lạ được phát hiện tại Trung Quốc đã bắt đầu lan rộng, trở thành đại dịch toàn cầu và được biết đến với cái tên COVID-19.
Thế giới đến nay đã bước sang năm thứ ba của cuộc chiến COVID-19 với nhiều thách thức.
Khi làn sóng Delta vẫn chưa được kiểm soát thì Omicron siêu biến thể với khả năng lây lan mạnh lại xuất hiện.
Tuy nhiên, các chiến dịch bao phủ vaccine COVID-19 được thực hiện thần tốc ở quy mô toàn cầu.
Đã giúp mang lại niềm hy vọng về sự kết thúc của đại dịch.
Trong cuộc họp báo ngày 31 tháng 12, Tổng Giám đốc WHO Tedros Adhanom tin rằng.
Đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc trong năm 2022 nếu thế giới giải quyết được vấn đề về bất bình đẳng vaccine.
Vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm nhất trong thời điểm này đó chính là đại dịch COVID-19 sẽ được kết thúc như thế nào.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay.
Thông thường có hai kịch bản để các đại dịch kết thúc.
Kịch bản thứ nhất là dịch bệnh đó lây nhiễm cho toàn bộ dân số và sẽ có một số lượng người nhất định tử vong vì dịch bệnh.
Xét theo trường hợp của COVID-19, theo ghi nhận thực tế, có khoảng 80% người mắc bệnh không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Còn lại là bệnh lý cần phải điều trị và chỉ có một nửa trong số đó có nguy cơ diễn tiến nặng và nguy hiểm đến tính mạng.
Nếu để nhiễm và khỏi theo tự nhiên, không có vaccine hay biện pháp điều trị thì 5 mười dân số.
Tương đương với khoảng 400 đến 800 triệu người trên toàn cầu sẽ tử vong.
Khi đó đại dịch sẽ kết thúc.
Tiến sĩ Thái cho hay. Tuy nhiên, theo chuyên gia này, kịch bản thứ nhất chỉ phù hợp với các dịch bệnh xảy ra vào thời xa xưa khi con người chưa có vaccine hay thuốc điều trị.
Kịch bản thứ hai phù hợp hơn với bối cảnh hiện tại. Theo đó, quá trình lây lan virus sẽ tự biến đổi và các biến thể sau sẽ giảm dần động lực.
Khi độc lực được dần dần đến mức nào đó, khiến tỷ lệ tử vong rất thấp, nó sẽ trở thành dịch bệnh và lưu hành chung sống với chúng ta.
Tiến sĩ Thái phân tích, thông thường các làn sóng dịch đầu tiên, độc lực virus còn rất cao sẽ dẫn đến tỷ lệ tử vong cao.
Sau đó, virus sẽ giảm dần độc lực. Những làn sóng tiếp theo dù lây nhiễm nhiều nhưng tỷ lệ tử vong sẽ thấp dần.
Theo chuyên gia này, hiện có 7 loại virus corona gây bệnh ở người đã được biết đến.
Ngoài SARS-CoV gây dịch bệnh SARS, MERS-CoV gây dịch bệnh MERS và gần đây nhất là SARS-CoV-2 gây dịch bệnh COVID-19.
Thì bốn loại virus corona đầu tiên có khả năng cũng đã gây ra các vụ dịch thời xa xưa.
Bằng chứng khoa học cho thấy khả năng cũng đã từng có các đại dịch của các chủng virus corona khác.
Đã xảy ra hàng ngàn năm trước đây. Rồi sau khi giảm độc lực, chúng sẽ sống cùng con người.
Hàng năm sẽ gây ra tình trạng cảm cúm, hắt hơi, sổ mũi, tiến sĩ Thái nói.
Trong cả hai kịch bản, cuối cùng đại dịch cũng sẽ kết thúc.
Ví dụ như đại dịch cúm năm 1918 đã kết thúc sau 4 năm sau khi giết chết 50 triệu người.
Và nhiễm 500 triệu người, 1/3 dân số toàn cầu lúc đó cho đến năm 1919.
Và chỉ thực sự thành cúm mùa sau năm 1920.
Lúc đó, mặc dù vẫn có các vụ dịch với số mắc nhiều.
Nhưng số ca tử vong rất thấp, nó sẽ không còn là đại dịch.
Khi nào có thể khẳng định COVID-19 không còn là đại dịch?
Theo tiến sĩ Thái, khi tỷ lệ tử vong do COVID-19 giảm xuống mức thấp nhất.
Thế giới có thể tuyên bố kết thúc đại dịch COVID.
Chuyên gia này lấy dẫn chứng về bệnh cúm mùa.
Theo đó, tỷ lệ tử vong do căn bệnh này hiện chỉ ở mức 0,04% cho đến.
Bản thân cúm mùa hàng năm vẫn có một số lượng bệnh nhân tử vong.
Tuy nhiên, với các bệnh nhân này, chúng ta thường chẩn đoán tử vong do viêm phổi hay những bệnh cơ hội.
Khác. Trong khi đó, nguyên nhân sâu xa và ban đầu vẫn là cúm mùa.
Với covid mười chín, nếu để dịch bệnh hoành hành, tràn lan thì tỷ lệ tử vong có thể lên tới.
Tuy nhiên, nếu tiêm vaccine đầy đủ, tỷ lệ tử vong sẽ được giảm đi rất nhiều, chỉ còn khoảng dưới 0,4%.
Tức là 1.000 người đã tiêm đủ vaccine mắc covid mười chín thì chỉ có chưa tới 4 người tử vong.
Thay vì 20 hoặc hơn nếu không tiêm vaccine.
Omicron có phải là chìa khóa để kết thúc đại dịch?
Theo tiến sĩ Thái, hiện tại còn quá sớm để nhận định Omicron là vaccine tự nhiên.
Có thể giúp kết thúc đại dịch COVID-19.
Tại Nam Phi, Omicron lây nhiễm chủ yếu với những trường hợp đã từng nhiễm biến thể khác.
Hoặc người đã tiêm vaccine dẫn đến tỷ lệ tử vong rất thấp.
Tỷ lệ chỉ khoảng 0,1 đến 0,4%, con số này gần như tương đương với cúm mùa.
Về cơ bản, những quốc gia như vậy hàng ngày cũng sẽ ghi nhận ca tử vong vì COVID-19 nhưng sẽ rất ít.
Tiến sĩ Thái nhấn mạnh, vấn đề đặt ra ở đây là chúng ta có thực sự muốn điều đó xảy ra hay không.
Theo chuyên gia này, nếu muốn điều đó xảy ra thì toàn dân sẽ phải bị lây nhiễm Omicron.
Và sẽ phải có rất nhiều bệnh nhân tử vong, kể cả không bị COVID-19.
Lý do là tử vong do quá tải hệ thống y tế để có được kết quả như Nam Phi.
Tiến sĩ Thái cho hay, đó là lý do vì sao chúng ta vẫn đang phải kiểm soát chặt sự thâm nhập của biến thể Omicron.
Song song với đó là đẩy mạnh bao phủ vaccine covid mười chín.
Trước đó, tiến sĩ Kinh Nông Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam nhận định.
Còn quá sớm và mạo hiểm để cho rằng Omicron có thể trở thành vaccine tự nhiên để chấm dứt đại dịch.
Theo tiến sĩ Kinh Đông Park.
Ngay cả khi triệu chứng có vẻ nhẹ, nhưng có thể gây nên số lượng bệnh nhân lớn do khả năng lây nhiễm gia tăng.
Gây quá tải hệ thống y tế và cướp đi sinh mạng của những người dễ bị tổn thương.
Do đó, chúng ta vẫn cần thận trọng và tiếp tục biện pháp 5K để ngăn ngừa lây nhiễm covid mười chín.
Bao gồm cả biến thể Delta và Omicron.